Còn tại Hà Tĩnh, một vụ sạt lở cũng đã xảy ra tại km 82 300 tuyến quốc lộ 8A.
Tại xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Hàng trăm khối đất đá từ trên núi đã sạt lở đổ xuống khiến cho giao thông ở đây ách tắc cục bộ.
Lực lượng chức năng cũng đã cắm biển để cảnh báo và huy động máy móc để dọn dẹp đất đá.
Và đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, tuyến quốc lộ 8A cơ bản đã được thông tuyến.
Do mấy ngày gần đây mưa lớn liên tục nên vào khoảng 14 h ngày 5 tháng 12.
Một lượng lớn đất đá từ trên cao theo dòng nước chảy trôi sạt xuống đường gây ách tắc.
Trên tuyến quốc lộ 8A đoạn qua địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Có khoảng 800 mét khối đất đá sạt xuống đường tại vị trí km 82 300 quốc lộ 8A đoạn eo cô gái.
Khiến đoạn đường từ xã Sơn Kim 1 huyện Hương Sơn lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo bị tắc nghẽn.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, tuyến đường quốc lộ 8A cũng bị sạt lở do mưa lớn.
Đã khiến cho nhiều đoạn trên tuyến bị chia cắt.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã cấm tuyến để các đơn vị đưa máy móc đến san ủi đất đá thông đường.